Thông tin liên quan tới vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay tại tỉnh Quảng Nam khiến 8 người tử vong và 13 người bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Phân công lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn, phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo giải quyết khắc phục hậu quả, thăm hỏi, hỗ trợ động viên nạn nhân và gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này và không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, trưởng Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Nam.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh huy động mọi phương tiện nhân lực để tìm kiếm cứu nạn người và phương tiện trong vụ tai nạn, bố trí điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa những nạn nhân bị thương, tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với hành vi chở quá số người quy định, kể cả xử lý trách nhiệm của chủ phương tiện, doanh nghiệp vận tải khi để xảy ra vi phạm, không để xảy ra các sự việc tương tự.
Đến trưa nay, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có buổi làm việc với các đơn vị liên quan tại Quảng Nam, trong đó tập trung cứu chữa các nạn.
Nhân, xác định rõ trách nhiệm của các bên là nhiệm vụ quan trọng đang được khẩn trương triển khai.
Thông tin từ phía cơ quan chức năng cho hay, theo dữ liệu giám sát hành trình của Cục Đường bộ, vụ việc xảy ra vào lúc 3 giờ 41 phút sáng cùng ngày.
Thời điểm xảy ra tai nạn, ô tô khách chạy tốc độ 69 km một giờ, vượt quá tốc độ cho phép. Trên cung đường này chỉ được chạy 60 km một giờ, xe chở vượt quá số người quy định.
Tại buổi làm việc, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đề nghị các đơn vị tập trung cứu chữa cho các nạn nhân trong vụ tai nạn, dốc toàn lực chăm lo cho các bệnh nhân nặng.
Ngoài ra phải xác định rõ trách nhiệm của các bên liên quan theo công điện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cơ quan điều tra phải tập trung xác định, đưa ra kiến nghị xử lý đối với các bên liên quan nếu phát hiện sai phạm.
Áp dụng chế tài nghiêm khắc, xử lý thích đáng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay thì đối với vụ việc cụ thể này thì cơ quan điều tra của công an tỉnh và công an huyện.
Đang nghiên cứu, đang điều tra và sẽ sớm có kết luận.
Chúng tôi cũng có đề nghị là khi có kết luận thì cũng công bố công khai và xử lý nghiêm trách nhiệm của tất cả các bên có liên quan.
Thế còn trong công điện số 43 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì đồng chí Phó Tướng Chính phủ cũng yêu cầu Ủy ban An toàn Quốc gia tổng hợp cái kết quả điều tra.
Một số những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong thời gian gần đây.
Rõ nguyên nhân cũng như là những cái vấn đề tồn tại hạn chế của tất cả các mặt.
Về quản lý nhà nước, về vận tải, về cái công tác quản lý, bảo trì, bảo đảm điều kiện an toàn giao thông.
Kết cấu hạ tầng cũng như là cái hoạt động của lực lượng thực thi pháp luật trên cái tuyến này.
Xác định rõ trách nhiệm, đồng thời là sẽ có kiến nghị để Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Những giải pháp để các bộ ngành và địa phương tiếp tục triển khai.
Nhằm thứ nhất là chúng ta cải thiện chung cái tình hình về trật tự an toàn giao thông.
Và cố gắng ngăn ngừa không để xảy ra những vụ tai nạn giao thông mà có hậu quả đặc biệt nghiêm trọng tương tự như những vụ vừa qua.
Hiện nay, cơ quan điều tra công an huyện Núi Thành đang chủ động thụ lý, triển khai các biện pháp thu thập chứng cứ để kết luận nguyên nhân.
Công tác điều tra đang tiến hành.
Trước đó, đoàn công tác Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cùng với lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh, công an tỉnh cùng các đơn vị cũng đã đến thăm hỏi, động viên các nạn nhân và gia đình.
Vụ tai nạn nghiêm trọng đã khiến 8 người chết, 13 người bị thương.
Trong đó có 4 người bị thương nặng, 2 người nguy kịch đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam.
Về công tác khắc phục hậu quả và cứu chữa các nạn nhân trong vụ tai nạn này.
Hiện thi thể của những người tử vong đã được đưa về quê nhà lo hậu sự.
Đáng chú ý là 13 người bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam.
Đã có những chuyển biến tích cực về sức khỏe.
Trong 13 nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam.
Có 4 bệnh nhân nặng đang điều trị trong tình trạng nguy kịch, có tiên lượng xấu.
Do bị đa chấn thương, nứt hộp sọ, xuất huyết não và gãy xương sườn.
Hiện tại vật tư thuốc men, máu dự trữ đã được Bệnh viện Trung ương Quảng Nam chuẩn bị đầy đủ.
Và đang điều động chuyên gia, bác sĩ giỏi nhất để tập trung chữa trị cho các bệnh nhân.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người.
Sau khi được cấp cứu điều trị, tình hình sức khỏe của các nạn nhân đã có chuyển biến tích cực. Đúng rồi, rạng sáng nay thì khoa hồi sức tích cực đã.
Nhận 4 bệnh nhân trong cái vụ tai nạn vừa qua, thì trong đó là có một bệnh nhân là chấn thương vùng đầu mặt, thì bệnh này là tiên lượng nó khá hơn, tới hiện tại thì ổn định. Còn là trong đó có 3 bệnh nhân nặng, đều là chấn thương sọ não, chấn thương ngực và đang theo dõi.
Chấn thương bụng thì hiện tại là 3 bệnh nhân đang thở máy, một bệnh nhân là đã được dẫn, hai bệnh nhân chấn thương ngực thì đã được dẫn lưu màng phổi, còn lại một bệnh nhân chấn thương sọ não thì hiện tại là chuẩn bị chuyển đi mổ. Thì.
Sau khi mà nhận được thông báo về tình trạng tai nạn.
Bệnh viện đã kích hoạt toàn bộ các nguồn lực hội chẩn đa khoa để mà có thể mà cố gắng để cứu sống tất cả bệnh nhân.
Khi mà tiếp nhận bệnh nhân thì tình trạng cực kỳ nặng.
Nhưng mà chúng tôi cũng đã cố gắng hết sức để cố gắng để mà duy trì sự sống cho bệnh nhân.
Tới hiện tại thì một bệnh nhân là tiên lượng nó khá hơn, còn lại là ba bệnh nhân tiên lượng đó là tiên lượng rất là nặng.
Sắp tới đây chúng tôi sẽ tiến hành phẫu thuật cho bệnh nhân.
Đối với 9 nạn nhân còn lại, chủ yếu bị đa chấn thương.
Đã được chuyển về khoa ngoại chấn thương, tình hình sức khỏe không đáng lo ngại.
Có thể xuất viện trong vài ngày tới.
Chuyển sang các tin tức về vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D tỉnh Hải Dương.
Đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã bắt giữ 4 đối tượng là lãnh đạo trung tâm.
Và các công ty có liên quan.
Để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở, nơi làm việc của Phạm Văn Năng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên An.
Với ngành nghề kinh doanh chính là thiết kế thi công cải tạo xe cơ giới.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 5 năm hai nghìn.
Năng đã thông đồng với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D.
Để nhận hối lộ của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới trong và ngoài tỉnh.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D.
Bắt hai phó giám đốc trung tâm này là Bùi Trọng Quyền Anh và Hà Văn Toàn.
Bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Nguyễn Văn Phúc, giám đốc công ty An Pha.
Phúc được xác định đã bắt tay với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm lập khống hồ sơ.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận cải tạo xe cơ giới.
Cũng liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Đưa, nhận và môi giới hối lộ, khởi tố bắt tạm giam 11 bị can là lãnh đạo cán bộ.
Của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Các bị can gồm một giám đốc, hai phó giám đốc, năm trưởng các phòng kiểm định nghiệp vụ.
Ba nhân viên đăng kiểm thuộc hai cơ sở 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh.
Và 3702S tại thị xã Thái Hòa của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã phát hiện dấu hiệu của hành vi đưa, môi giới, nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Cụ thể là một số lãnh đạo cán bộ của trung tâm đã móc nối với một số đối tượng co mồi.
Để đưa, nhận và môi giới hối lộ của các chủ phương tiện nhằm bỏ qua các lỗi vi phạm trong hoạt động đăng kiểm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Và tuyên phạt hai bị cáo cùng chú tỉnh Đồng Nai là Phạm Ngọc Trang tù chung thân.
Vũ Văn Huy 18 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Trang và Huy đều là người nghiện ma túy.
Trong đó Trang có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 7 tháng 1 năm 2022, Trang đặt mua của một đối tượng tên Loan.
Tại tp hcm hơn 167 gram ma túy với giá 30 triệu đồng.
Sau đó nhờ Huy đi nhận hộ rồi đem về phân chia.
Trang đưa cho Huy gần 60 gram ma túy để đi bán.
Và Huy đã bị công an huyện Trảng Bom kiểm tra phát hiện.
Ngay sau đó Trang cũng bị bắt khẩn cấp.
Khám xét nơi ở của Trang, công an thu giữ hơn 103 gram ma túy các loại.
Sau khi biết tin mẹ mình đánh nhau với chủ nợ.
Nguyễn Văn Nghĩa trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã đem xăng đến nhà đổ lên người chủ nợ rồi châm lửa đốt khiến nạn nhân bị bỏng 80% cơ thể.
Nghĩa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người.
Trước đó liên quan đến việc chơi hụi, bà Lê Thị Mỹ Lệ là mẹ của Nghĩa.
Nợ bà Hồ Thị Trúc Linh 40 triệu đồng.
Vào ngày 3 tháng 2, bà Lệ đến nhà bà Linh để nói chuyện.
Rồi hai bên xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát.
Tối cùng ngày, Nghĩa biết tin mẹ mình bị đánh.
Đã mang theo xăng đến nhà bà Linh, đổ lên người bà Linh rồi châm lửa đốt.
Thực hiện xong hành vi, Nghĩa bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác vận động của lực lượng công an.
Đến tối ngày 6 tháng 2, Nghĩa đã ra đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Vừa thi hành lệnh bắt tạm giam Tô Minh Trường.
Trú tại huyện Phú Hòa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 5 năm 2022, Trường lừa chị họ là Tô Thị Thanh.
Trú tại thị xã Sông Cầu mua 14 hectare đất rừng trồng keo.
Của ông Nguyễn Hữu Hồng, chú tại tỉnh Bình Định với giá gần 4 tỷ đồng.
Theo thỏa thuận, bà Thanh đặt cọc 500 triệu đồng cho Trường.
Để làm các thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Được biết, thửa đất trên nằm trong diện tích 60 ha đất rừng trồng keo.
Tại xã Xuân Bình mà ông Nguyễn Hữu Hồng nhờ một người đứng ra bán giúp.
Với giá 7,5 tỷ đồng.
Khi biết bà Thanh có nhu cầu mua đất rẫy.
Trường đã đưa ra các thông tin gian dối để lừa bán đất cho bà Thanh.
Và chiếm đoạt số tiền cọc.
Thời gian vừa qua, tình trạng tội phạm lợi dụng công nghệ cao.
Và không gian mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vẫn có dấu hiệu gia tăng.
Lợi dụng sự nhẹ dạ, thiếu cảnh giác.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu.
Thậm chí là hàng tỷ đồng của các bị hại.
Việc đấu tranh với loại hình tội phạm này không chỉ là trách nhiệm.
Của lực lượng công an mà còn cần sự chung tay của mỗi người dân.
Phóng sự sau đây vừa được thực hiện tại tỉnh Hải Dương.
Đây là đối tượng Phùng Đức Đạt, sinh năm 2000.
Ở thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương khởi tố.
Bắt giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng mạng internet, Đạt đã lập Facebook.
Có tên Công ty Thám tử Hoàng Công 5.
Để lừa bán phần mềm nghe lén cuộc gọi.
Định vị số điện thoại, giám sát tin nhắn và tài khoản mạng xã hội.
Bằng thủ đoạn này, Đạt đã lừa nhiều người.
Chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng.
Nếu như ai có nhu cầu mà mua, mà có nhu cầu mà cài đặt website.
Theo dõi một ai đấy.
Thì cháu sẽ gửi cho người ta một cái phần mềm.
Cái website của cháu ấy.
Thì cháu gửi, cháu sẽ hướng dẫn người ta cách đăng nhập.
Và cách cài đặt. Đến phần nhập mã.
Phần mềm là Enter Password.
Thì cháu yêu cầu người ta chuyển tiền cho cháu.
Tổng số tiền mà mình đã.
Thông qua cái lừa đảo trên website mình thu được là bao nhiêu? 200. Nói rõ. 240.
Phùng Đức Đạt bị khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ là một trong số nhiều vụ việc lợi dụng không gian mạng.
Và công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thực tế cho thấy.
Hầu hết nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đều nhẹ dạ cả tin trước những yêu cầu chuyển tiền.
Trong đó có những trường hợp đối tượng lừa đảo.
Đã chiếm đoạt tài khoản Facebook.
Để lừa những người thân của nạn nhân.
Chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng.
Theo thống kê năm 2022 vừa qua.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương.
Đã tiếp nhận.
Giải quyết mới 37 đơn.
Về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua không gian mạng.
Đã khởi tố 19 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua không gian mạng.
Với số tiền bị chiếm đoạt.
Trên 11,5 tỷ đồng.
Phương thức thủ đoạn của loại tội phạm.
Giấu mặt này luôn thay đổi.
Nhằm lừa được nhiều nạn nhân.
Trong thời gian vừa qua thì.
Loại hình tội phạm lừa đảo qua mạng.
Có rất nhiều phương thức thủ đoạn.
Trong đó phổ biến nhất là.
Hình thức lừa đảo giả danh.
Cơ quan công an hoặc kiểm sát.
Gọi điện cho bị hại.
Sau đó yêu cầu bị hại.
Là chuyển tiền hoặc là.
Các đối tượng sẽ cung cấp một đường link.
Và yêu cầu bị hại là.
Cung cấp mã OTP.
Và thực hiện chuyển tiền đi.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Khuyên người dân trước khi thực hiện.
Bất kỳ giao dịch liên quan đến ngân hàng.
Hoặc chuyển tiền qua ngân hàng.
Thì lên kiểm tra lại.
Mình chuyển tiền có.
Có.
Liên quan đến các hành vi lừa đảo.
Như cơ quan công an đã tuyên truyền hay không.
Thực tế cho thấy.
Hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Có xu hướng gia tăng, phương thức thủ đoạn.
Ngày càng tinh vi, có tính ẩn danh cao.
Vì vậy, để đấu tranh với loại tội phạm này.
Không chỉ cần sự quyết liệt.
Của lực lượng công an mà còn cần sự.
Vào cuộc quyết liệt của các đơn vị, đoàn thể.
Và địa phương. Trong đó ý thức cảnh giác.
Của người dân là yếu tố quan trọng.
Để không bị các đối tượng lừa đảo.
Thực hiện được hành vi phạm tội. Tiếp tục thông tin về trận động đất kinh hoàng tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. Hiện nay con số thiệt mạng trong thảm.
Hiện đưa nhiều nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài. Vâng ạ, trong những ngày qua thì những hình ảnh như thế này xuất hiện khá nhiều tại các hiện trường tìm kiếm. Người dân Thổ Nhĩ Kỳ đã tìm gặp các cán bộ chiến sĩ.
Cứu nạn cứu hộ của Việt Nam.
Và trong những câu chuyện, những cái nắm tay.
Là tình cảm tốt đẹp mà người dân nơi đây.
Dành cho các chiến sĩ đến từ đất nước.
Việt Nam xa xôi, những người mà nhiều.
Ngày qua đã bất chấp nguy hiểm có mặt.
Giúp sức tìm kiếm các nạn nhân.
Đang bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Tôi rất cảm ơn vì các bạn.
Đã đến đây giúp đỡ, giữ lại những sự sống.
Nếu chẳng may Việt Nam có xảy ra.
Thiên tai, chúng tôi chắc chắn.
Cũng sẽ lên đường giúp đỡ.
Lời cảm ơn dành cho những người chiến sĩ.
Công an Nhân dân Việt Nam đã rất dũng cảm.
Kiên cường với nhiệm vụ tìm kiếm.
Cứu nạn cứu hộ.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Trong nguy hiểm và những khó khăn.
Những ngày tìm kiếm nạn nhân.
Xuyên đêm, chạy đua với thời gian.
Đào hàng trăm tấn bê tông, đất đá.
để đưa nạn nhân ra ngoài.
Và không phải lúc nào cũng sử dụng được.
Thiết bị máy móc để cắt rỡ.
Tạo lối đi sâu vào hiện trường.
Cái hình ảnh của người Việt Nam chúng ta.
Hình ảnh lá cờ Tổ quốc chúng ta.
Hình ảnh con người Việt Nam ta.
Và để bạn bè trên thế giới.
Ta nhìn nhận của chúng ta và người ta càng.
Khâm phục, người ta càng thêm.
Tin tưởng vào cái sự đóng góp.
vào lực lượng của chúng ta
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã được.
Đơn vị điều phối công tác cứu nạn hộ.
Trên toàn quốc gia.
Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá rất cao về.
Sự sử dụng thiết bị chuyên dụng của Việt Nam.
Tham gia công tác cứu hộ cứu nạn.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ. Những thiết bị này.
Đã giúp cho lực lượng.
Cứu hộ cứu nạn tại Việt Nam.
Của Việt Nam tìm kiếm được.
Sự sống, phát hiện ra sự sống.
Và đã phối hợp các lực lượng.
Đã cứu sống được người bị nạn.
Liên tục di chuyển.
Đến những hiện trường, khu vực mới.
Để tìm kiếm nạn nhân, đoàn cứu hộ Việt Nam.
Làm nhiệm vụ ở những khu vực chịu thiệt hại.
Nặng nề nhất của thảm họa động đất.
Dù là ở Việt Nam hay nước bạn.
Vẫn là hình ảnh quen thuộc của người lính.
Cứu nạn cứu hộ với những bữa ăn.
Trong ngày 14 tháng 2.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an thành phố Thuận An.
Đã bắt giữ hai nam.
Thanh niên trong nhóm người dùng dao.
Mã tấu truy sát khiến hai người thương vong.
Sau va chạm giao thông.
Hai thanh niên bị bắt là Đặng Hoàng Kim.
Sinh năm 1995.
Và Nguyễn Hoàng Phương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai.
Cùng quê An Giang.
Bước đầu hai thanh niên này đã khai nhận toàn bộ vụ việc.
Một số nam thanh niên trong nhóm này vẫn đang bỏ trốn.
Công an đang tiếp tục truy bắt.
Theo điều tra ngày 12 tháng 2.
Lâm Văn Vui, Nguyễn Văn Vũ Em.
Cùng một số người bạn rủ nhau đi nhậu.
Khi đi đến đoạn đường Thuận Giao 20.
Thì Vũ Em bị Trần Thúc Bảo.
sinh năm 1983 quê An Giang.
Điều khiển xe máy và trúng người.
Hai bên lời qua tiếng lại dẫn đến cãi nhau.
Được mọi người can ngăn thì hai bên bỏ đi.
Tuy nhiên do bực tức, Bảo gọi một số người.
Đến chuẩn bị dao mã tấu đi chém Vũ em để trả thù.
Khi cả nhóm đến đoạn đường Thuận Giao 20.
Giao với đường 22 tháng 12.
Thì thấy Vũ Em và Vui.
Nên các đối tượng dùng hung khí chém tới tấp vào người nạn nhân.
Hậu quả cả hai nạn nhân bị thương nặng.
Được chuyển đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, Vui đã tử vong sau đó.
Còn văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Cho biết vừa tạm giữ đối tượng Huỳnh Ngọc Trầm.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Ngụ ở xã Tân Hưng, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Trong quá trình sinh sống tại ấp 3 thị trấn Gành Hào.
Huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Quỳnh Ngọc Trầm đứng ra làm chủ hụi.
Và kêu gọi nhiều người dân trên địa bàn tham gia.
Quá trình chơi hụi, Quỳnh Ngọc Trầm.
Mất cân đối trong thu chi tiền hụi.
Nên tiếp tục mở các dây hụi mới.
Rồi tự ý bán hụi, lấy tên khống.
Tham gia chơi hụi và mạo danh các hụi viên.
Hốt hụi để lấy tiền chi sang dây hụi khác.
Đến tháng 1 năm 2022.
Quỳnh Ngọc Trầm tuyên bố vỡ hụi.
Với số tiền chiếm đoạt của các hội viên.
Là hơn 1 tỷ đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Mặc dù chính quyền và các cơ quan chức năng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường kiểm tra xử lý.
Tuy nhiên, để nhanh chóng thu lợi nhuận.
Nhiều cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như là quán bar, vũ trường, karaoke, beer club.
Vẫn phục vụ bóng cười shisha cho khách hàng.
Đáng chú ý, các cơ sở kinh doanh.
Không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ.
Xác định nguồn gốc các loại hàng hóa.
Không công khai đăng ký thành phần hoạt chất.
Trộn trong shisha khí cười.
Rạng sáng ngày 6 tháng 2.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp hcm.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh Beer Garden Pop Pop.
Trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Thời điểm kiểm tra.
Cảnh sát ghi nhận tại quán có 411 người.
Phát hiện 63 bình khí cười.
Gói shisha, 6 kiện rượu.
Đại diện cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Của số bình và số rượu trên.
Chính quyền địa phương cho biết.
Ngay từ đầu năm, Ủy ban nhân dân phường.
Đã có đợt kiểm tra tại cơ sở kinh doanh này.
Và một số cơ sở khác trên địa bàn.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Tuy nhiên, để thực hiện có hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong thời gian tới đây, phường sẽ có phương án phối hợp.
Với các ngành chức năng có liên quan.
Tăng cường kiểm tra xử lý.
Kiện toàn cái tổ kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội của phường.
Bên cạnh đó thì có chỉ đạo.
Bộ phận văn hóa của phường.
Xây dựng cái kế hoạch trong cái việc kiểm tra liên ngành.
Xác định là các cái cơ sở.
Mà tiềm ẩn các nguy cơ.
Cũng như là về tệ nạn xã hội.
Thì cần phải thường xuyên kiểm tra.
Những cái gì vượt quá thẩm quyền của quận phường.
Thì phải có cái báo cáo.
Với lại đội kiểm tra liên ngành của quận.
Hay là thường trực Ủy ban nhân quận.
Kể cả ban chỉ đạo 138 của quận.
Để có cái hướng chỉ đạo giải quyết.
Thời gian vừa qua, Công an tp hcm.
Tăng cường kiểm tra hoạt động.
Của các tụ điểm kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Như quán bar, vũ trường, karaoke, beer club.
Tại các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Hầu hết những điểm bị kiểm tra.
Đều vi phạm các quy định về thời gian hoạt động.
Vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kinh doanh rượu mạnh không chứng minh được nguồn gốc.
Tổ chức cho khách hút shisha hít khí cười.
Nhưng không công bố thành phần hoạt chất.
Đây là nguy cơ tiềm ẩn những vấn đề phát sinh.
Về an ninh trật tự, tội phạm liên quan đến ma túy. Cái bóng cười và shisha thì thực chất là nó sẽ dẫn tới là gây nghiện, tăng liều lượng và tăng cái mức độ.
Tiền để sử dụng vào thì dẫn tới là thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật khác để có tiền để sử dụng. Điều đáng báo động hiện nay là một số đối tượng là có xu hướng là bỏ thêm các chất ma túy vào trong cái shisha.
Thì khi mà cộng hưởng các chất shisha.
Rồi khí cười cùng với các loại ma túy khác.
Thì nó gây cái tác hại là đặc biệt là nguy hiểm hơn.
Thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc công an tp hcm.
Các đơn vị nghiệp vụ và công an các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Đã đồng loạt thực hiện các cuộc kiểm tra.
Quán bar, vũ trường, karaoke, beer club.
qua đó phát hiện những vấn đề
và nhiều cơ sở vi phạm hạng loạt quy định trong kinh doanh
Cùng hàng trăm trường hợp dương tính với chất ma túy.
Cuối năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp hcm phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đột kích quán karaoke Hollywood.
Ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, công an thành phố đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Lâm Hoàng Kha.
Tổng quản lý của quán karaoke Hollywood.
Về hành vi chứa chấp việc sử dụng ma túy.
Và hai người có liên quan về hành vi mua bán ma túy.
Trong thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ tiếp tục tăng cường.
Công tác đấu tranh xử lý, triển khai đồng bộ các giải pháp.
Trong công tác quản lý cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự.
Các đối tượng, đặc biệt là giới trẻ.
Cũng thường lợi dụng những cái loại hình này.
Để thực hiện các cái hoạt động bay lắc.
Rồi lợi dụng những cái không gian.
Để có cái tổ chức sử dụng các cái chất ma túy.
Thì trong thời gian tới thì cái này công an thành phố cũng sẽ.
Tiếp tục tham mưu thực hiện tốt công tác.
Phối hợp với cái ngành chức năng.
Đặc biệt là các cái ngành có cái chức năng.
Trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Rà soát lên danh sách các kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Để thực hiện tổ chức kiểm soát các hoạt động này.
Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục thường xuyên bám sát cơ sở.
Nắm chắc tình hình để chủ động các phương án phòng ngừa.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Phổ biến các quy định về điều kiện an ninh trật tự.
Đối với các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân.
Cố tình vi phạm quy định về an ninh trật tự.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan.
Để kịp thời nắm tình hình.
Và đề xuất phương hướng xử lý phù hợp.
Tiếp theo sẽ là những tin tức về giáo dục.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Cơ sở này đã thành lập.
Các đoàn thanh tra đột xuất.
Các chi nhánh thuộc hệ thống trung tâm Anh ngữ.
Apax Leaders sau khi có phản ánh của phụ huynh.
Về việc không hoàn trả học phí cho người học.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
ngoài thành lập đoàn thanh tra đột xuất
Trung tâm Anh ngữ Apax Leaders.
Sau khi có đơn tố cáo của phụ huynh.
Sở sẽ mời đại diện trung tâm này lên làm việc.
Để giải trình những nội dung phụ huynh tố cáo.
Và đưa ra cách giải quyết phù hợp.
Tính đến tháng 2 năm 2023.
Hệ thống trung tâm Anh ngữ.
Apax Leaders có 41 cơ sở.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nhưng chỉ còn một địa điểm hoạt động.
Các cơ sở còn lại đã đóng cửa.
Tuy nhiên, với vai trò cơ quan quản lý.
Nhà nước về tổ chức dạy và học.
Nên Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Sẽ giải quyết những vấn đề liên quan đến chuyên môn.
Những vấn đề khác có dấu hiệu lừa đảo.
Sẽ chuyển cơ quan chức năng để xử lý.
Trong đó có vấn đề liên quan học phí.
Bởi thuộc về giao dịch dân sự.
Không thuộc thẩm quyền của ngành giáo dục.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm khẳng định.
Sở sẽ có ý kiến và sẵn sàng phối hợp.
Với các cơ quan chức năng để bảo vệ quyền lợi người học.
Cũng theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Trong kỳ thi vào lớp 10 năm nay.
Học sinh vẫn thi ba môn.
Môn toán và ngữ văn mỗi môn 120 phút.
Và môn tiếng Anh 90 phút.
Kết quả thi là tổng điểm của ba môn.
Không nhân hệ số.
So với kỳ thi năm trước thì độ phân hóa.
Và cấu trúc của đề thi vào lớp 10.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Cơ bản không thay đổi.
Môn ngữ văn có thời gian làm bài 120 phút.
Với ba phần: đọc hiểu 3 điểm.
Nghị luận xã hội 3 điểm.
Và nghị luận văn học 4 điểm.
Phần đọc hiểu, các văn bản được chọn.
Có thể là văn bản nghị luận, văn bản thông tin.
Văn bản văn học, văn bản khoa học.
Phần nghị luận xã hội yêu cầu thí sinh.
Viết bài văn ngắn khoảng 500 chữ.
Cấu trúc bài viết phải đủ 3 phần.
Gồm mở bài, thân bài, kết bài.
Khi bàn luận vấn đề, thí sinh cần đúc rút.
Được bài học nhận thức và hành động cho bản thân.
Môn toán cũng có thời gian 120 phút.
Đề thi giữ nguyên cấu trúc với 70% câu hỏi.
Ở mức độ nhận biết thông hiểu.
Vận dụng vận dụng cao.
Đề thi môn toán dự kiến gồm 8 câu hỏi.
Trong đó 7 câu là kiến thức cơ bản.
Với nội dung về đồ thị, định lý Viète.
Điều kiện có nghiệm của phương trình.
Vận dụng kiến thức đã học giải bài toán thực tế.
Câu hỏi còn lại là bài toán hình học phẳng.
Gồm ba bài toán nhỏ.
Môn tiếng Anh có thời gian làm bài 90 phút.
Với 40 câu trắc nghiệm.
Đề thi môn tiếng Anh có 10 15% câu hỏi.
Mức độ nâng cao để phân hóa thí sinh.
Nội dung đề thi gồm các chủ điểm ngữ pháp.
Từ vựng chủ yếu trong chương trình lớp 9.
Tuy nhiên đề thi không chú trọng về ngữ pháp.
Mà nghiêng về kỹ năng vận dụng và từ vựng.
Liên quan đến vụ án đưa và nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới ba.
năm d tỉnh Hải Dương, cho đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ 4 đối tượng.
Là lãnh đạo trung tâm và các công ty.
Có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Vào ngày 13 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã thi hành lệnh bắt và khám xét.
Khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Phạm Văn Năng.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên An.
Có trụ sở đăng ký tại khu Cẩm Khê A.
Phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Với ngành nghề kinh doanh chính là.
Thiết kế thi công cải tạo xe cơ giới.
Kết quả điều tra xác định từ tháng.
Năm 2022, Phạm Văn Năng.
Đã thông đồng với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới 3405D.
Để nhận hối lộ của nhiều chủ phương tiện.
Xe cơ giới trong và ngoài tỉnh.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Hải Dương đã tiến hành khám xét.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D.
Bắt giữ hai phó giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Là Bùi Trọng Quyền Anh.
Và Hà Văn Toản, bắt và khám xét.
Khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Nguyễn Văn Phúc, giám đốc công ty An Pha, có địa chỉ văn phòng tại phường Trung.
Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phúc bị bắt do đã bắt tay với lãnh đạo.
Trung tâm đăng kiểm lập khống hồ sơ.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận.
Cải tạo xe cơ giới.
Cũng liên quan đến.
Sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Nghệ An cho biết vừa ra quyết định khởi tố.
Vụ án đưa và nhận.
Và môi giới hối lộ, khởi tố.
Và tạm giam 11 bị can là lãnh đạo.
Cán bộ của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tỉnh Nghệ An.
Các bị can gồm.
Giám đốc, 2 phó giám đốc, 5 trưởng.
Các phòng kiểm định nghiệp vụ.
Ba nhân viên đăng kiểm thuộc hai cơ sở 37.

Tại thị xã Thái Hòa.
Của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã điều tra về việc có dấu hiệu.
Của hành vi đưa, môi giới, nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tỉnh Nghệ An. Cụ thể là.
Một số lãnh đạo cán bộ của trung tâm.
Đã móc nối với một số đối tượng.
Cò ở bên ngoài để đưa nhận.
Và môi giới hối lộ của các chủ phương tiện.
Trong việc hoán cải xe ô tô.
Nhằm bỏ qua các lỗi vi phạm trong hoạt động đăng kiểm.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Vừa thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Tô Minh Trường.
Chú ở xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
vào khoảng tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tô Minh Trường lừa chị họ của mình.
Là bà Tô Thị Thanh.
Trú tại thị xã Sông Cầu.
Mua 14 hectare đất rừng trồng keo.
Của ông Nguyễn Hữu Hồng.
Chú ở tỉnh Bình Định.
Với giá gần 4 tỷ đồng.
Theo thỏa thuận, bà Thanh đặt cọc
triệu đồng cho trường để làm các thủ tục.
Chuyển nhượng quyền sử dụng thửa đất trên.
Rồi chiếm đoạt. Được biết thửa đất trên.
Nằm trong diện tích 60 ha.
Đất rừng trồng keo tại xã Xuân Bình.
Mà ông Nguyễn Hữu Hồng nhờ một người.
Đứng ra bán giúp với giá 7,5 tỷ đồng. Khi biết bà Thanh có nhu cầu.
Mua đất rẫy, Trường đã đưa ra các thông tin.
Gian dối để lừa bán đất cho bà Thanh.
Rồi chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
Thời gian vừa qua, tình trạng tội phạm.
Lợi dụng công nghệ cao và không gian mạng.
Internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vẫn có dấu hiệu gia tăng. Lợi dụng.
Sự nhẹ dạ, thiếu cảnh giác, các đối tượng.
Đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu.
Thậm chí là hàng tỷ đồng của các bị hại.
Việc đấu tranh với loại hình tội phạm này.
Không chỉ là trách nhiệm của lực lượng công an.
Mà còn cần có sự chung tay của mỗi.
Người dân. Phóng sự sau đây vừa được.
Thực hiện tại tỉnh Hải Dương.
Đây là đối tượng Phùng Đức Đạt.
Sinh năm 2003.
Ở thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Khởi tố, bắt giam về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Lợi dụng.
Mạng internet, Đạt đã lập Facebook.
Có tên Công ty Thám tử Hoàng Công 5.
Để lừa bán phần mềm.
Nghe lén cuộc gọi, định vị số điện thoại.
Giám sát tin nhắn và tài khoản mạng xã hội.
Bằng thủ đoạn này, Đạt đã lừa.
Nhiều người chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng.
Và cách cài đặt đến phần nhập mã, phần mà enter password thì cháu có yêu cầu người ta là chuyển tiền cho cháu. Tổng số tiền mà mình đã thông qua cái lừa đảo trên website mình thu được là bao nhiêu? 200 240 triệu. Nói rõ. Vụ việc Phùng Đức Đạt bị khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản chỉ là một.
Trong số nhiều vụ việc lợi dụng không gian mạng.
Và công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản. Thực tế cho thấy.
Hầu hết nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đều nhẹ dạ cả tin trước những yêu cầu.
Chuyển tiền, trong đó có những trường hợp.
Đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt tài khoản.
Facebook để lừa những người thân.
Của nạn nhân chiếm đoạt số tiền hàng trăm.
theo thống kê năm hai nghìn hai mươi hai vừa qua
phong phạm đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương đã tiếp nhận.
Giải quyết mới 37 đơn.
Về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua không gian mạng đã khởi tố.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Với số tiền bị chiếm đoạt.
Trên 11,5 tỷ đồng. Phương thức.
Thủ đoạn của loại tội phạm giấu mặt này.
Luôn thay đổi nhằm lừa được nhiều nạn nhân.
Trong thời gian vừa qua.
Loại hình tội phạm.
Lừa đảo qua mạng thì có rất.
Nhiều phương thức thủ đoạn, thì trong đó.
Phổ biến nhất là cái hình thức lừa đảo.
Giả danh cơ quan công an.
Kiểm sát gọi điện cho bị hại.
Sau đó yêu cầu bị hại.
Chuyển tiền hoặc là các đối tượng sẽ.
Cung cấp một đường link.
Và yêu cầu bị hại là cung cấp.
Mã OTP và thực hiện.
Chuyển tiền đi. Phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Khuyên người dân.
Trước khi thực hiện bất kỳ.
Giao dịch liên quan đến ngân hàng.
Hoặc chuyển tiền.
Qua ngân hàng thì lên kiểm tra.
Lại mình chuyển tiền có.
Liên quan đến.
Các hành vi lừa đảo.
Như cơ quan công an đã tuyên truyền hay không.
Thực tế cho thấy hoạt động lừa đảo.
Trên không gian mạng có xu hướng gia tăng.
Phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Có tính ẩn danh cao. Vì vậy.
Để đấu tranh với loại tội phạm này.
Không chỉ cần sự quyết liệt của lực lượng công an.
Mà còn cần sự vào cuộc quyết liệt.
Của các đơn vị, đoàn thể và địa phương.
Trong đó ý thức cảnh giác của người dân.
Là yếu tố quan trọng.
Để không bị các đối tượng lừa đảo.
Thực hiện được hành vi phạm tội.
Lực lượng biên phòng đang tiến hành điều tra.
Làm rõ về hành vi vận chuyển dầu đeo.
Không rõ nguồn gốc đối với thuyền trưởng.
Tàu CM 92365 TS tỉnh Kiên Giang.
Vào tối ngày 11 tháng 2.
Trong lúc tuần tra trên vùng biển Tây Nam.
Lực lượng biên phòng phát hiện tàu cá.
Do ông Lê Văn Đức chú tỉnh Cà Mau.
Làm thuyền trưởng có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Và phát hiện khoảng 35 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ.
Hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số dầu trên.
Đến chiều ngày 13 tháng 2.
Đã đưa tàu cá cm 92365 ts.
Về cảng Hải đoàn Biên phòng 2.
Bộ đội biên phòng.
Để tiến hành điều tra xác minh xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Khai thác cát lòng sông trái phép.
Hai cá nhân vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Vào tối ngày 11 tháng 12 năm 2022.
Tại thủy phận ấp Tân Thạnh.
Xã Lục Sĩ Thành.
Tổ công tác đã phát hiện bắt quả tang.
Ghe gỗ có trọng tải 21,2 tấn.
Do Nguyễn Văn Hay và Huỳnh Văn Trung.
Cùng chú ở tỉnh Long An điều khiển.
Để khai thác cát sông trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra.
Ghe gỗ đã hút được gần 8 mét khối cát sông.
Người điều khiển không xuất trình được giấy tờ.
Liên quan đến hoạt động khai thác cát sông.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm.
Và đề xuất giám đốc công an tỉnh.
Xử phạt vi phạm hành chính mỗi cá nhân.
Số tiền 25 triệu đồng.
Tịch thu toàn bộ khối lượng cát sông đã khai thác được.
Đồng thời buộc ông Hay và ông Trung.
Phải nộp số tiền hơn 34 triệu đồng.
Vào ngân sách nhà nước.
Thùng thuốc lá không có nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Tiến hành kiểm tra và phát hiện trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Vào khoảng 23 h ngày 13 tháng 2.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Tiến hành kiểm tra ô tô tải.
Do tài xế Nguyễn Hữu Hùng.
chú tỉnh Cà Mau điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe.
Đang vận chuyển 130 thùng thuốc lá điếu các loại.
Có nhãn mác ghi chữ nước ngoài.
nhưng không dán tem thuốc lá nhập khẩu.
Theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Hùng không cung cấp được.
Giấy tờ hóa đơn mua bán chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản niêm phong.
Tạm giữ toàn bộ số thuốc lá.
Và tiếp tục điều tra xác minh xử lý.
Bộ Xây dựng vừa cho biết sẽ kiến nghị.
Quốc hội, Chính phủ dành gói tín dụng khoảng

Cho các dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Vay theo phương thức tái cấp vốn.
Giống như gói 30.000 tỷ đồng.
đã thực hiện trong giai đoạn năm hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu
Theo Bộ Xây dựng, đây là một trong những đề xuất.
Nhằm thúc đẩy phát triển bền vững.
Thị trường bất động sản trong bối cảnh thị trường này.
Đang gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Nguồn cung chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Cùng với gói tín dụng mới.
Bộ Xây dựng cũng đề nghị Quốc hội giao cho.
Chính phủ xây dựng trình Quốc hội xem xét.
Ban hành nghị quyết về việc.
Thí điểm một số chính sách đẩy mạnh phát triển.
Nhà ở xã hội như chính sách giao đất.
Để đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Dành quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội.
Phương thức chọn chủ đầu tư.
Xác định giá bán, giá cho thuê.
Thuê mua nhà ở xã hội, đối tượng và điều kiện.
Được hưởng chính sách nhà ở xã hội.
Chuyển đổi cây trồng phù hợp với địa phương.
Thì thời gian vừa qua, huyện Lệ Thủy.
Tỉnh Quảng Bình, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã đầu tư xây dựng.
Vùng trồng rau an toàn cho nông dân.
Canh tác trên vùng cát bạc màu.
Tạo ra hiệu quả kinh tế ổn định.
Cho địa phương và người dân.
Sau 2 năm trồng rau.
Theo đề án vùng rau an toàn.
Gia đình bà Dương Thị Tuyết.
Ở xã Thanh Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã có nguồn thu nhập ổn định.
Với vườn rau của mình.
Mỗi năm bà thu về hàng trăm triệu đồng.
Đây là một nguồn thu nhập lớn.
Đối với người dân nơi đây.
Làm rau màu cũng có kinh tế cao, rau sạch, toàn là dùng phân hữu cơ, chứ không dùng những loại phân khác.
Họ cách đưa kinh tế.
Gia đình hơi tạm ổn.
Một năm khoảng 100 đến 150 triệu.
Đều thu nhập cũng đều đặn.
Khách hàng cũng ưa chuộng.
Xã Thanh Thủy cũng là một trong những vựa rau lớn.
Của huyện Lệ Thủy.
Toàn xã có 342 hectare đất trồng rau.
Tập trung chủ yếu ở thôn 1 và thôn 4 Thanh Tân.
Thôn ba Thanh Mỹ.
Hiện trên địa bàn có 175 hectare diện tích đất trồng rau.
Mỗi hộ có thu nhập 100 triệu đồng.
một hectare mỗi năm.
Trong 2 năm.
Là tổ hợp tác rau an toàn xã Thanh Thủy.
Được thành lập.
Thì nói chung là những cái bước đột phá.
Thì nó cũng có đem lại.
Những cái tốt.
Cho những người dân.
Làm rau ở xã Thanh Thủy này.
Trong đó là có.
Những cái xu hướng.
Tức là làm cho cái rau.
Đưa cái nguồn rau của xã Thanh Thủy này.
Vào cái nguồn rau hữu cơ.
Để là làm cho.
Người dân tiêu thụ.
Nó an toàn hơn.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lệ Thủy, đề án vùng trồng rau an toàn.
Việt Gáp gắn với du lịch trải nghiệm.
Với diện tích ban đầu trên 16 hectare.
Đến nay, đề án đã được.
Triển khai tại các xã Hồng Thủy, Thanh Thủy.
Cam Thủy, Hưng Thủy.
Nòng cốt thực hiện đề án.
Là bốn tổ hợp tác.
Và một hợp tác xã trồng rau an toàn.
Tại các xã vùng cát.
Từ đề án đã cho bà con thu nhập cao.
Và tư duy mới về nông nghiệp sạch.
Thời gian sắp tới thì Ủy ban nhân dân xã.
Cũng tuyên truyền cho bà con.
Và chỉ đạo cho các ban ngành đoàn thể.
Và hỗ trợ cho bà con tăng thêm.
Cái diện tích trồng rau sạch.
Tăng thu nhập nguồn thu cho bà con.
Trong đó là nhất là đầu tư cái đường điện.
Hệ thống tưới tiêu.
Bảo đảm sạch rau hữu cơ.
Sắp tới thì Ủy ban huyện.
Sẽ là tiếp tục.
Triển khai cái đề án này.
Và cũng sẽ hỗ trợ cho bà con.
Đến hai cái điểm.
Thu gom và bán hàng.
Tại các vùng rau an toàn tập trung.
Để hỗ trợ bà con trồng rau.
Huyện Lệ Thủy sẽ tiếp tục.
Đầu tư xây dựng, triển khai đề án.
Vùng trồng rau an toàn VietGAP.
Gắn với du lịch trải nghiệm, tổ chức huấn luyện.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật, tham quan.
Học hỏi kinh nghiệm, hỗ trợ phân bón.
và thuốc bảo vệ thực vật hữu cơ.
Bao bì, nhãn mát cho bà con nông dân.
Tham gia đề án.
Có thể nói đây là hướng đi mới.
Cho người nông dân nơi đây.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Theo dõi thông tin kinh tế đáng chú ý.
Đến từ trường quay phía Nam.
Kinh tế phương Nam.
Mở đầu như thường lệ là những cập nhật.
Nhanh về kinh tế tiêu dùng trong ngày.
Trong ngày 14 tháng 2, Sở Giao dịch Chứng khoán.
Thành phố Hồ Chí Minh HOSE vừa công bố quyết định.
Hủy niêm yết gần 710 triệu cổ phiếu.
FLC của công ty cổ phần tập đoàn.
FLC từ ngày 20 tháng 2.
Theo Jose, công ty cổ phần tập đoàn.
Flc đã vi phạm nghiêm trọng.
Đến nghĩa vụ công bố thông tin.
Và các trường hợp khác.
Sở và Ủy ban chứng khoán xét thấy cần thiết.
Phải hủy niêm yết. Quyết định này của Jose.
nhằm bảo vệ quyền lợi nhà đầu tư.
Thuộc trường hợp chứng khoán bị hủy niêm yết bắt buộc.
Theo quy định của luật chứng khoán.
Như vậy, 709,9 triệu cổ phiếu FLC.
Sẽ bị loại khỏi sàn HOSE từ ngày 20 tháng 2.
Theo quy định hiện hành.
Cổ phiếu của công ty hủy bỏ niêm yết.
Nhưng vẫn đáp ứng điều kiện là công ty đại chúng.
Phải đăng ký giao dịch trên upcom.
Như vậy, sau khi bị hủy niêm yết bắt buộc.
Trên sàn HOSE, cổ phiếu FLC nhiều khả năng.
Sẽ được giao dịch trên thị trường Upcom.
Trước đó, tại phiên họp bất thường.
Hồi đầu tháng 2, đại diện FLC cho biết.
Doanh nghiệp này có hơn 64.700 cổ đông.
Theo công ty VN Direct.
Trong năm 2023 sẽ có khoảng
hai trăm bảy mươi ba tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp đáo hạn
Trong đó có gần 38.
Thuộc về doanh nghiệp bất động sản.
Tương đương hơn 100.000 tỷ đồng.
Và áp lực đáo hạn trái phiếu sẽ tăng cao.
Trong quý 2 và quý 3 năm 2023.
Cụ thể, lượng trái phiếu doanh nghiệp đáo hạn.
Trong quý 2 năm 2023.
139 tỷ đồng.
Tăng 203,8% so với quý I.
Năm 2023 và tăng gần một trăm bảy mươi.

Lượng trái phiếu đáo hạn trong quý ba.
Năm 2023 là 89.488 tỷ đồng.
Tăng gần 50.
So với cùng kỳ.
Trong đó riêng trái phiếu doanh nghiệp bất động sản.
Đáo hạn lên tới hơn 102 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp bất động sản.
Có giá trị đáo hạn cao nhất trong năm 2023.
Bao gồm Novaland.

Sài Gòn Glory 7.000 tỷ đồng.
Và bất động sản An Khang bốn.

Với nhóm tài chính ngân hàng.
Các ngân hàng có giá trị đáo hạn cao nhất.
Trong năm 2023 gồm.
HDBank 14.048 tỷ đồng.
VPBank 13.650 tỷ đồng.
Và Liên Việt Postbank.

Đáng chú ý, doanh nghiệp đáo hạn cao nhất.
Năm nay là tập đoàn Sovico.
Với 16.350 tỷ đồng.
Riêng VN Direct.
Trong bối cảnh chính sách tiền tệ thắt chặt.
Chi phí tài chính gia tăng.
Và thắt chặt phát hành trái phiếu.
Một số tổ chức phát hành có ít cơ hội tiếp cận nguồn vốn.
Nhằm tái cơ cấu tài chính.
Và đáp ứng nghĩa vụ nợ ngắn hạn.
Rủi ro về khả năng thanh toán tập trung.
Ở một số lĩnh vực có tỷ lệ đòn bẩy cao.
và hay biến động theo chu kỳ.
Như lĩnh vực bất động sản.
Còn theo báo cáo ngày 14 tháng 2.
Của đơn vị CBRE.
Trong quý tư năm 2022.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chỉ có

Mức thấp nhất trong vòng 10 năm qua.
Tổng số căn hộ chào bán.
Trong cả năm 2022.
Là 18.440 căn hộ.
tương đương năm hai nghìn hai mươi
Nhưng chỉ bằng 70% của năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó, nguồn cung chủ yếu khu vực phía đông.
Phân khúc cao cấp vẫn là nguồn cung.
Dồi dào nhất với tỷ lệ 90.
Giá bán thứ cấp có thể giảm đến 20.
Dự kiến năm 2023.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 9.000 căn hộ.
Được chào bán từ 20 dự án.
Trong đó phân khúc cao cấp vẫn chiếm tỷ lệ lớn.
Phần lớn các căn hộ được chuyển tiếp.
Từ các dự án đã bán ra thị trường.
Chỉ có 6 dự án được đưa ra lần đầu.
CBRE dự báo năm 2023.
Thị trường tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Sự phục hồi phụ thuộc vào việc điều chỉnh chính sách vĩ mô.
Liên quan đến tính dụng, chính sách pháp luật.
Về đất đai đầu tư.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Vừa đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban hành danh mục các công trình giao thông trọng điểm.
Gồm 33 dự án với tổng mức đầu tư.
Hơn 245.000 tỷ đồng.
Việc phát hành danh mục này nhằm tập trung.
Theo dõi đôn đốc và kịp thời tháo gỡ khó khăn.
Để đảm bảo tiến độ.
Có ba dự án sẽ khởi công.
Trong năm 2023.
Gồm vành đai 3 hơn 48.000 tỷ đồng.
Di dời hạ tầng kỹ thuật tuyến metro số 2.
Bến Thành Tham Lương.
Tổng mức đầu tư gần 47.900 tỷ đồng.
Dự án kết nối xe buýt với metro số 1.
Bến Thành Suối Tiên hơn 93 tỷ đồng.
Và 13 dự án chuẩn bị đầu tư.
Gồm cao tốc tp hcm Mộc Bài.
Là 15.900 tỷ đồng.
Vành đai 2 đoạn 1 từ cầu Phú Hữu.
Đến xa lộ Hà Nội.
Và đoạn 2 từ xa lộ Hà Nội đến đường Phạm Văn Đồng.
Hơn 17.000 tỷ đồng.
Vành đai 4 gần 19.200 tỷ đồng.
Cầu Cần Giờ nối huyện Nhà Bè qua Cần Giờ.
Gần 10.000 tỷ đồng.
Cầu Thủ Thiêm 4 nối thành phố Thủ Đức qua quận.
Bảy khoảng 5.300 tỷ đồng.
Dự án cầu Tân Kỳ Tân Quý gần 500 tỷ đồng.
Cầu đường Bình Tiên hơn 4.100 tỷ đồng.
Đường liên cảng Phú Hữu Cát Lái vành đai 3.
Gần 8 tỷ đồng.
Hiện thành phố đang triển khai thi công các dự án.
Gồm tuyến metro số 1, nâng cấp đường Lương Định Của.
Cầu Tăng Long, nút giao Mỹ Thủy.
Và nhiều dự án giao thông huyết mạch khác.
Chuyển sang một vấn đề về du lịch.
Những ngày này, bãi biển Mũi Né, tỉnh Bình Thuận.
Luôn đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước.
Đến nghỉ dưỡng và trải nghiệm các môn thể thao cảm giác mạnh.
Trong đó môn lướt sóng và lướt ván diều.
Được nhiều người ưa chuộng.
Bên cạnh khung cảnh tuyệt đẹp.
Thì những con sóng cao là thách thức hấp dẫn.
Các tín đồ yêu lướt sóng tìm đến Mũi Né.
Như Park Soo Jin, du khách Hàn Quốc.
Khi đến Bình Thuận, cô đã thử trải nghiệm.
Ngay bộ môn lướt sóng mặc dù còn bỡ ngỡ.
Bộ môn lướt sóng này rất thú vị, rất dễ học.
Khi về lại Hàn Quốc, tôi cũng sẽ tiếp tục chơi bộ môn này.
Mũi Né cũng chính là địa điểm thuận lợi nhất.
Để trải nghiệm môn thể thao lướt ván diều.
Nhờ điều kiện gió lý tưởng.
Không chỉ mang lại cảm giác mạnh.
Bắn diều còn là môn thể thao giúp giải tỏa căng thẳng.
Sau những ngày làm việc mệt nhọc.
Chính vì vậy mà không chỉ khách quốc tế.
Mà cả du khách trong nước.
Cũng lựa chọn Mũi Né là điểm đến.
Để chơi các môn thể thao này.
Tôi cũng tham gia cái môn này cũng được 3 năm rồi.
Tôi thấy là cái thời tiết, cái gió ở đây.
Nó rất là thuận lợi cho chơi cái môn lướt ván diều này nè.
Làm tôi người cảm thấy khỏe mạnh thêm.
Đa số thì mình thấy thì các du khách.
Đa số đến đây là tìm hiểu.
những bộ môn thể thao

Và được lướt sóng và lướt ván dù trên mặt nước.
Thì cảm thấy các bạn rất là phấn khích.
Không phải ngẫu nhiên mà Mũi Né đã từng được.
Nhiều trang du lịch uy tín đánh giá thuộc.
Top 5 thiên đường trải nghiệm mạo hiểm ở châu Á.
Và gợi ý du khách nhất định nên thử.
Khi đến châu Á.
Với nhiều bãi biển đẹp, thời tiết gió thuận lợi.
Các du khách sẽ vô cùng thích thú.
Khi tham gia các môn thể thao cảm giác mạnh tại đây.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội.
Để buôn bán, vận chuyển, tàn trữ hàng cấm.
Hàng nhập lậu, hàng giả, hàng xâm phạm.
Sở hữu trí tuệ, tình trạng.
Diễn ra khá phức tạp. Trước tình trạng trên.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai.
Đã chủ động phối hợp với lực lượng liên ngành.
Đẩy mạnh đấu tranh triệt xóa, không để hình thành.
Các đường dây tụ điểm hoạt động, nhưng ghi nhận.
Ngay sau đây cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2022.
Đến ngày 10 tháng 2 năm 2023.
Qua công tác nghiệp vụ, phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện.
Bắt quả tang hai vụ ba đối tượng buôn bán.
Vận chuyển hơn 80 kg pháo nổ.
Một vụ vận chuyển gần 2.
Bao thuốc lá điếu nhập lậu. Phối hợp.
Lực lượng liên ngành của tỉnh và công an các đơn vị.
Địa phương phát hiện ngăn chặn 14 vụ.
Năm đối tượng có hành vi kinh doanh.
Hàng nhập lậu, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời tịch thu tiêu hủy.
Hàng ngàn quần áo, giày dép, nhiều thùng rượu.
Nước hoa nhãn hiệu nước ngoài.
Tạm giữ để xác minh làm rõ hàng chục thùng.
Và bao tải phụ tùng xe gắn máy các loại.
Không hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng cũng lợi dụng.
Sức mua tiêu thụ của người dân.
Đưa những cái hàng hóa.
Là kém chất lượng, hàng gian.
Vào để mà buôn bán.
Mục đích là.
Thu lợi nhuận cao.
Cái hình thức là kinh doanh là.
Trên không gian mạng.
Trước đó, Công an tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra ba cửa hàng.
Kinh doanh mỹ phẩm trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai gồm Chelsea Store.
Phường Tân Tiến, Josie House.
Phường Thống Nhất và Josie Beauty.
Phường Hố Nai phát hiện nhiều mặt hàng.
Mỹ phẩm có nguồn gốc nước ngoài không dán tem.
Không dán nhãn phụ tiếng Việt.
Những cái sản phẩm mà chưa có hóa đơn chứng từ.
Thì thật sự là em cũng biết là cái đó.
Là cái thiếu sót của bên em luôn.
Thì thật ra khi mà được kiểm tra thì em cũng.
Mới hiểu rõ về những cái.
Sai phạm như vậy á, dạ, thì em sẽ.
Tại kho kinh doanh lốp xe ô tô ở ấp 6.
Xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Tổ công tác liên ngành phát hiện gần 200 vỏ lốp xe ô tô.
Các loại dán nhãn mát tiếng nước ngoài.
Nhưng không dán tem và nhãn phụ tiếng Việt.
và chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bản thân bọn em cũng chưa nắm.
Vững được cái quy định của pháp luật.
Chỉ biết là.
Chỉ biết hiểu một cách nôm na đơn giản là.
Khi hàng hóa lưu thông trên đường.
Thì mới phải sử dụng đến nhãn dán, tem phụ.
Còn thực tế thì đúng là doanh nghiệp bọn em.
Cũng chưa hiểu hết kín kẽ được.
Cái luật pháp như thế nào cả.
Thì cũng mong cơ quan chức năng hướng dẫn giúp cho doanh nghiệp.
Trước tình trạng buôn bán hàng cấm.
Gian lận thương mại và xâm phạm sở hữu trí tuệ.
Trên không gian mạng tiếp tục gia tăng.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã đề ra nhiều giải pháp.
Để ngăn chặn nhằm ổn định thị trường.
Tạo niềm tin cho sản xuất, kinh doanh, lưu thông hàng hóa hợp pháp.
Chúng tôi sẽ phối hợp với lại phòng cảnh sát kinh tế.
Kiên quyết đấu tranh.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong sản xuất kinh doanh.
Đối với các hàng hóa và nhập lậu.
Hàng không hóa đơn chứng từ.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng.
Cũng như các thương hiệu đã được bảo hộ.
Để mà đẩy lùi cái đối tượng này.
Thì phòng PC03 cũng đề nghị.
Bà con nhân dân.
Phối hợp hỗ trợ.
Là nhận diện ra các đối tượng.
Mà có cái biểu hiện là mua bán hàng gian, hàng giả.
Ví dụ như các cái hàng.
Nhãn hiệu nước ngoài.
Rồi buôn bán online.
Trên không gian mạng.
Rồi là những cái cơ sở sản xuất.
Chế biến thực phẩm.
Mà không đảm bảo an toàn.
Rồi xăng dầu nhớt.
Kể cả là cái lĩnh vực khác như là vỏ xe ô tô.
Hay là tất cả nói chung là các cái hàng.
Mà trốn thuế.
Rồi hàng giả.
Kém chất lượng.
Là thông báo đến cái cơ quan công an.
Mà đặc biệt ở đây là lực lượng.
Cảnh sát kinh tế nơi gần nhất.
Thực tế có nhiều người tiêu dùng.
Còn dễ dãi.
Thậm chí có thói quen dùng hàng nhái.
Để ngăn chặn.
Đẩy lùi hàng giả, hàng kém chất lượng.
Ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Người tiêu dùng không nên có tâm lý.
Mua các mặt hàng giá rẻ.
Không rõ nguồn gốc.
Để làm trong sạch thị trường.
Bảo vệ quyền lợi của bản thân.
Và những đơn vị làm ăn uy tín.
Đến đây bản tin kinh tế tiêu dùng.
Ngày hôm nay xin được kết thúc.
Của quý vị và các bạn.
Và hẹn gặp lại.